Tuyến với chủ đề Quản lý cư dân bằng công nghệ 4.0, nhiều lợi ích với người dân và doanh nghiệp. Tại buổi tọa đàm, nhiều ý kiến cho rằng luật cư trú sửa đổi lần này sẽ tạo ra cơ sở pháp lý để thay đổi toàn bộ phương thức quản lý chứng minh thư, sổ hộ khẩu, đăng ký tạm trú từ rất thủ công sang công nghệ.
4. Một trong những ý kiến nhiều độc giả quan tâm đó là quản lý cư trú từ sổ giấy sang phương thức quản lý hiện đại bằng số định danh cá nhân trên nền tảng online.
Các đại biểu cho biết hiện nay Bộ Công an sẽ thống nhất quản lý toàn quốc và cấp cho mỗi công dân Việt Nam không trùng lặp.
Cụ thể, theo Nghị định 137 ngày 31 tháng 12 năm 2015, mã số định danh là dãy số tự nhiên gồm 12 số, trong đó chứa đựng các thông tin về mã tỉnh, giới tính, năm sinh và đuôi là dãy số tự nhiên cấp cho từng công dân.
Hiện nay dự án xây dựng cơ sở dữ liệu quốc gia dân cư đang triển khai song song với tiến độ xây dựng luật cư trú sửa đổi.
Như vậy, khi luật cư trú sửa đổi có hiệu lực thi hành vào tháng 7 năm 2021, thì cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư của Bộ Công an.
Cũng đi vào vận hành. Trong thời gian tới, Chính phủ, Bộ Công an sẽ có hướng dẫn khai thác, chia sẻ để công dân được thông suốt, tạo thuận lợi cho cơ quan, tổ chức trong việc khai thác dữ liệu.
Chiều nay tại Hà Nội, Văn phòng Quốc hội phối hợp với Hội Nhà báo Việt Nam tổ chức lễ phát động giải báo chí 75 năm Quốc hội Việt Nam.
Đây là giải báo chí được tổ chức nhằm hướng tới kỷ niệm 75 năm ngày tổng tuyển cử đầu tiên bầu Quốc hội Việt Nam, mùng 6 tháng 1 năm 1900.
mùng 6 tháng 1 năm 2021. Việc tổ chức giải báo chí 75 năm Quốc hội Việt Nam ở quy mô lớn về đề tài Quốc hội là hoạt động nhằm tiếp tục khẳng định vai trò của báo chí trong việc đưa tin, phản ánh kịp thời, sinh động về hoạt động của Quốc hội, góp phần nâng cao chất lượng các tác phẩm báo chí viết về Quốc hội.
Giải báo chí cũng nhằm khuyến khích các phóng viên các cơ quan thông tấn báo chí tích cực tham gia tuyên truyền về các hoạt động của Quốc hội và phản ánh ý chí, nguyện vọng của cử tri đến với Quốc hội, ghi nhận và tôn vinh các tác giả có tác phẩm báo chí xuất sắc viết về đề tài Quốc hội.
Tiếp tục với những tin tức khác.
Vào sáng ngày hôm nay, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Phú Yên đã thi hành lệnh bắt tạm giam, khám xét nơi ở đối với bị can Phạm Hổ.
Sinh năm 1949, trú tại phường Hòa Vinh, thị xã Đông Hòa, tỉnh Phú Yên.
Về tội hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân theo khoản 2 điều 109 Bộ luật hình sự.
Năm 1976, đối tượng Phạm Hổ đã từng tham gia tổ chức phản cách mạng, Mặt trận Phục Quốc và bị đưa đi cải tạo 5 năm.
Sau hơn 30 năm sống ở địa phương, Phạm Hổ tiếp tục kết bạn với một số thành viên trong tổ chức phản động Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời do Đào Minh Quân cầm đầu.
Phạm Hổ đã kêu gọi mọi người tham gia ủng hộ hoạt động của tổ chức cũng như đăng tải công khai trên Facebook cá nhân.
Từ cuối năm 2019 đến tháng 3 năm 2020.
Phạm Hổ được một số thành viên của tổ chức Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Gửi cho hai smartphone và 6 cuốn Hiến pháp Đệ Tam Việt Nam Cộng Hòa.
Để liên lạc, trao đổi, xem và hội luận trên các diễn đàn của tổ chức.
Qua khám xét, cơ quan an ninh đã phát hiện và thu giữ trong nhà Phạm Hổ nhiều tài liệu phản động và phương tiện liên quan.
Cùng thời điểm trên, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Phú Yên đã thi hành lệnh bắt tạm giam và khám xét nơi ở đối với Trần Thị Tuyết Diệu, sinh năm 19.
Trú tại xã Hòa Tân Tây, huyện Tây Hòa, tỉnh Phú Yên.
Từ cuối năm 2017 đến tháng 5 năm 2020, Trần Thị Tuyết Diệu đã sử dụng nhiều tài khoản trên các trang mạng xã hội.
Để đăng tải hàng trăm bài viết, hình ảnh, video clip có nội dung ca ngợi, cổ suý đối tượng chống đối, xúc phạm, bôi nhọ lãnh tụ Hồ Chí Minh.
Xuyên tạc đường lối, chủ trương, chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Xuyên tạc lịch sử cách mạng Việt Nam, phỉ báng, kích động lật đổ chính quyền nhân dân.
Truyền đưa thông tin sai sự thật về các cơ quan chức năng thực thi pháp luật.
Hành vi của Trần Thị Tuyết Diệu đã phạm vào tội làm, tàng trữ, phát tán, tuyên truyền thông tin tài liệu, vật phẩm.
Nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam theo khoản 1 điều 117 Bộ luật hình sự.
Công an huyện Triệu Sơn của tỉnh Thanh Hóa đã triệt xóa điểm tội phạm hoạt động tín dụng đen phức tạp.
Trên địa bàn xã Thọ Ngọc do Hà Văn Hoàn sinh năm 1993 ở xã Thọ Ngọc làm chủ.
Theo tài liệu của cơ quan công an, Hà Văn Hoan là đối tượng chuyên cho vay nặng lãi, giao dịch với người có nhu cầu vay tiền bằng mạng xã hội trên điện thoại di động.
Hoàn thường trực tiếp dùng mạng xã hội Zalo hoặc Facebook nhắn tin điều hành giao dịch việc cho vay và thu hồi nợ.
Với lãi suất trên 180%, Hoàn đã cho nhiều cá nhân trên địa bàn các xã thị trấn của huyện Triệu Sơn vay tiền và thu lợi bất chính số tiền lớn.
Với những tài liệu chứng cứ thu thập được ngày 21 tháng 8, cơ quan công an đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Hà Văn Hoàn về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Cơ quan công an đề nghị các cá nhân nào là nạn nhân vay tiền của Hà Văn Hoàn thì liên hệ với điều tra viên Vũ Thanh Dương theo số điện thoại 0962 999 549 để được giải quyết.
Ngày hôm qua, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Ninh đã điều tra, làm rõ và ra lệnh bắt tạm giam 6 đối tượng về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Trước đó, do Nguyễn Văn Vệ và Nguyễn Tiến Nam ở xã Ngũ Thái, huyện Thuận Thành có mâu thuẫn với nhau nên rạng sáng ngày 12 tháng 8, Vệ đã cùng 5 đối tượng mang theo dao kiếm tuyếp sắt vỏ chai đến nhà trọ Nam thuê tại thôn Đồng Ngư, xã Ngũ Thái để giải quyết mâu thuẫn.
Tại đây nhóm của Vệ chửi bới ném vỏ chai về phía Nguyễn Tiến Nam. Bất ngờ Dương Văn Tiệp trong nhóm của Vệ rút súng hướng lên trời bắn, sau đó nhóm của Vệ bỏ đi. Hiện phòng cảnh sát hình sự đã thu giữ một khẩu súng K59 Tiệp cất giấu ở bãi đất sau nhà, đồng thời tiếp tục đấu tranh làm rõ.
Công an thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn vừa khởi tố vụ án, khởi tố 4 bị can về hành vi đánh bạc dưới hình thức ghi số lô, số đề.
Trước đó tại khu vực đường Nguyễn Thái Học, phường Chi Lăng, thành phố Lạng Sơn, lực lượng công an đã bắt quả tang hai đối tượng Hoàng Thị Tới, trú tại huyện Lộc Bình và Triệu Thị Thái, trú tại thành phố Lạng Sơn đang có hành vi ghi số lô số đề.
Tăng vật thu giữ là gần 30 triệu đồng, 68 cáp đề và 3 điện thoại di động.
Tiến hành điều tra mở rộng vụ án, Tới khai nhận toàn bộ số lô, số đề chuyển cho Nguyễn Thị Oanh để hưởng tiền chênh lệch.
Khám xét tại nhà Oanh thu hơn 110 triệu đồng, một máy tính, một quyển sổ và một số tang vật khác.
Cùng ngày đã tiến hành tạm giữ Hoàng Yến Vi trú tại thành phố Lạng Sơn là người ghi và đi thu cáp lô đề cho Tới.
Hai đối tượng Thái và Vi hiện nay đang được tại ngoại do nuôi con nhỏ.
Lợi dụng việc lực lượng công an phải tập trung phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Một số đối tượng đã tổ chức sát phạt nhau bằng hình thức sóc đĩa trên một bè nuôi trồng thủy sản giữa biển.
Công an huyện Vân Đồn của tỉnh Quảng Ninh đã triệt phá thành công nhóm đối tượng đánh bạc chuyên nghiệp này.
Sau một thời gian thu thập thông tin tài liệu và xác lập chuyên án, khoảng 17 h ngày 18 tháng 8.
Công an huyện Vân Đồn đã bắt quả tang một nhóm đối tượng đang đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa.
Tại khu vực biển xã Hạ Long, lực lượng chức năng đã bắt giữ tại hiện trường 15 đối tượng.
Thu giữ 183 triệu đồng và một số tăng vật khác có liên quan.
Tuy nhiên, lợi dụng đêm tối, một số đối tượng đã nhảy xuống biển để tẩu thoát.
Qua cái phương thức thủ đoạn thì đối tượng thì xác định là đối tượng thường xuyên thay đổi quy luật hoạt động.
Lúc thì đánh ở trên tổ chức ở ven biển, trên các cái bè.
Rồi các cái hòn núi đất trên biển, lúc thì vào trong.
Các cái xã vùng sâu vùng xa trong Vân Đồn như cái xã Đài Xuyên, rồi xã Đoàn Kết thay đổi quy luật.
Lúc thì đối tượng đánh vào buổi trưa, lúc thì đánh vào buổi tối.
Thường là lợi dụng đêm tối để khó kiểm soát của lực lượng công an.
Kết quả đấu tranh ban đầu xác định trong vụ án trên có gần 10 đối tượng đã từng có tiền án tiền sự về tội đánh bạc.
Thậm chí có đối tượng đã bị công an thành phố Cẩm Phả khởi tố về hành vi tương tự và thuộc diện cấm đi khỏi nơi cư trú.
Hiện tại công an huyện Vân Đồn.
Đã tạm giữ hình sự 14 đối tượng và kêu gọi những đối tượng còn lại ra đầu thú để hưởng chính sách khoan hồng.
Đa phần các đối tượng tham gia ổ nhóm đánh bạc này có hộ khẩu thường trú tại huyện Vân Đồn, số còn lại ở huyện Cẩm Phả và Hạ Long.
Lên quán uống nước chè thì thấy có một anh cũng đến cùng.
Thì anh đấy lại nói chuyện về phần đánh bài đánh bạc với lại cái bà chủ quán đấy, chủ quán nước đấy.
Thì em cũng mới có tò mò, em hỏi đánh có to không, đánh ở đâu vậy anh?
Thì cho em đi với. Thì anh ấy bảo là vậy đưa số điện thoại đó cho anh thì cái nào đi thì anh gọi.
Hiện công an huyện Vân Đồn đang tiếp tục đấu tranh làm rõ hành vi phạm tội của các đối tượng trong ổ nhóm đánh bạc này.
Đồng thời phối hợp chặt chẽ với các cơ quan chức năng sớm đưa vụ án ra xét xử nghiêm minh theo quy định của pháp luật.
Trong phần tiếp theo của chương trình, thành phố Đà Nẵng cơ bản kiểm soát được dịch bệnh Covid-19. Thưa quý vị, để hạn chế hoạt động tập trung đông người nhằm phòng chống dịch bệnh COVID-19, thành phố Hà Nội sẽ cho tạm dừng hoạt động của phố đi bộ Hồ Gươm. Các hoạt động tại không gian đi bộ Hồ Gươm trên địa bàn quận Hoàn Kiếm chỉ tiếp tục hoạt động sau khi có chỉ đạo của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội. Trước nguy cơ lây lan dịch bệnh COVID-19.
Ngày hôm nay, ông Ngô Văn Quý, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội tiếp tục yêu cầu người dân thực hiện tốt các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Đeo khẩu trang khi ra khỏi nhà, hạn chế tụ tập đông người, các đơn vị xử lý nghiêm những trường hợp không thực hiện các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Đến nay, 30 quận huyện của thành phố Hà Nội cơ bản hoàn thành công tác lấy mẫu xét nghiệm PCR cho gần 72.000 người về từ Đà Nẵng.
Từ ngày 15 tháng 7 đến ngày 29 tháng 7 đã có trên 49.000 mẫu có kết quả.
Trong khi đó ghi nhận một trường hợp dương tính là bệnh nhân 979.
Tuy nhiên còn trên 22.000 mẫu chưa có kết quả nên trong những ngày tới rất có khả năng Hà Nội sẽ có thêm ca nhiễm covid 19.
Các trường hợp nghi ngờ được truy vết cách ly lấy mẫu triệt để.
Tình hình dịch bệnh tại đây thì bước đầu được đánh giá là đã được kiểm soát.
Bệnh viện Phổi Đà Nẵng.
Bệnh viện cho biết vài ngày gần đây, số ca mắc ghi nhận ít hơn số ca ra viện.
Đang khiến công tác điều trị bệnh nhân rất thuận lợi, sức ép và nỗi lo quá tải không còn nữa.
Số lượng bệnh nhân Covid càng ngày càng giảm thì số lượng bệnh nhân Covid khỏi bệnh sẽ ngày càng tăng.
Và nó sẽ dần dần đến cái tịnh tiến là sẽ giảm dần cái số bệnh nhân điều trị trong cộng đồng.
Và tôi hy vọng rằng cái số người mắc sẽ bằng không.
Mà sau 14 ngày không mắc nữa thì bệnh viện phổi cũng như thành phố Đà Nẵng có thể công bố.
Và chúng ta sẽ hoàn thành tất cả những bệnh nhân điều trị Covid hiện nay.
Ngoài bệnh viện phổi, bệnh viện Dã chiến Hòa Vang cũng đang triển khai công tác điều trị rất tích cực.
Tổng cộng tại Đà Nẵng, từ khi dịch bùng phát đợt 2 đến ngày hôm nay, đã có 90 bệnh nhân xuất viện.
Số bệnh nhân xuất viện sẽ còn tăng trong vài ngày tới.
Giảm cái số lượng đầu vào thì mà tăng cường số lượng đầu ra thì chúng ta mới hết dịch được.
Như vậy thì mỗi người mỗi nhiệm vụ, bên ngoài là toàn thể.
Ngành y tế và các ban ngành khác, công an, bộ đội và toàn thể người dân.
Làm thế nào để cho nó giảm thiểu số lượng người mắc, để giảm cái được đầu vào, đỡ áp lực cho cái nơi điều trị.
Vì khi mà nơi điều trị như chúng tôi là mà đỡ áp lực như vậy thì có.
Để dành cái vật lực và nhân lực để tập trung cứu chữa những bệnh nhân.
Theo Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn, trưởng bộ phận thường trực đặc biệt của Bộ Y tế tại Đà Nẵng.
Hiện Đà Nẵng vẫn còn các ca bệnh nặng, tuy nhiên công tác điều trị đã đảm bảo.
Riêng việc khoanh vùng dập dịch, đến nay Đà Nẵng cũng đã kiểm soát tốt tình hình.
Năng lực xét nghiệm có thể đáp ứng cho việc khoanh vùng nhanh.
Công tác phối hợp truy vết, tổ chức cách ly triệt để đã hoàn chỉnh.
Thành phố Đà Nẵng đã có thể đảm nhận được công tác phòng dịch trong giai đoạn tới.
Trong các cuộc họp của Thường trực Chính phủ cũng như là của Ban chỉ đạo phòng chống Covid 19 quốc gia thì là.
Tôi đánh giá là tình hình dịch Covid của Đà Nẵng hiện giờ chúng ta vẫn đang trong tầm kiểm soát được.
Những ca trường hợp mắc mới thì cũng đã được cách ly và đưa đi điều trị.
Những trường hợp F1 cũng đã được cách ly tập trung.
Ngày hôm nay, bộ phận thường trực đặc biệt của Bộ Y tế tại Đà Nẵng rời thành phố.
Sau 3 tuần chủ trì chống dịch tại đây, các bộ phận chuyên môn khác vẫn sẽ ở lại.
Hỗ trợ cho đến khi dịch bệnh được khống chế hoàn toàn.
Tình hình dịch Covid-19 tại Đà Nẵng đã bước đầu được kiểm soát.
Tuy nhiên, trong thời gian đến, Bộ Y tế vẫn cảnh báo chính quyền và nhân dân Đà Nẵng không được chủ quan.
Tiếp tục quyết liệt triển khai các biện pháp phòng chống Covid-19 thì mới có thể sớm dập dịch được.
Bản tin nhật ký an ninh ngày hôm nay của truyền hình Công an Nhân dân xin được kết thúc tại đây.